Bộ Giao thông Vận tải đang nghiên cứu tính giải pháp thay phù hiệu bằng màu biển số để dễ dàng quản lý các phương tiện.
Đây là một trong những nội dung của việc sửa đổi luật giao thông đường bộ mà Bộ đang xem xét.
Trước sự phát triển nội tại của ngành giao thông vận tải nói riêng và kinh tế xã hội cả nước nói chung.
Luật giao thông đường bộ sau 9 năm áp dụng cần phải được sửa đổi do vẫn còn nhiều quy định rườm rà, chưa chặt chẽ, chưa sát với thực tiễn.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải sẽ có chủ trương nghiên cứu gom lại các loại hình kinh doanh vận tải hành khách.
Công tác quy hoạch phải phù hợp với kết cấu hạ tầng đường xá, bến xe, dự báo tăng trưởng phương tiện, lưu lượng để có các giải pháp phù hợp.
Đồng thời tăng cường ứng dụng công nghệ và quản lý, phát triển hạ tầng giao thông vận tải.
Trước các kiến nghị về phù hiệu, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho rằng cần nghiên cứu cụ thể.
Tính đến giải pháp thay phù hiệu bằng màu biển số để dễ dàng quản lý.